Về quan điểm phát triển, Thủ tướng nhấn mạnh phải phát triển toàn diện và bền vững.
Cùng với phát triển kinh tế xã hội, giữ gìn quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng.
Coi trọng an ninh và an sinh là những vấn đề đặt ra đối với vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Tìm cách khai thác tối đa các lợi thế so sánh của mỗi địa phương.
Một cách năng động, sáng tạo, biến khó khăn thách thức thành cơ hội.
Biến những điểm yếu thành lợi thế phát triển.
Như bản sắc văn hóa đặc sắc đa dạng.
Để phát triển du lịch chứ không phải là khí hậu hoặc là khách sạn đâu.
Tỷ lệ che phủ rừng cao để phát triển lâm nghiệp bền vững.
Giáp thị trường lớn là Trung Quốc để thúc đẩy xuất nhập khẩu.
Khai thác sử dụng hiệu quả từ nguồn quỹ đất rất lớn để phát triển các loại cây trồng vật nuôi thế mạnh.
Thủ tướng nhấn mạnh cần khắc phục tồn tại trong chỉ đạo điều hành từ trung ương đến địa phương.
Nhất là chính sách, tập trung tháo gỡ một số hạ tầng quan trọng và các điểm nghẽn đã phát hiện ở vùng này.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục phát huy, giữ gìn bản sắc văn hóa, phát triển rừng, bảo vệ môi trường sinh thái.
Chú trọng phát huy lợi thế kinh tế cửa khẩu, phát triển đô thị vùng, liên kết vùng.
Đây là những phương hướng tiếp tục được đề ra trong văn kiện.
thủ tướng nhấn mạnh cần tập trung bổ trí nguồn lực cho đầu tư các kè sông kè suối biên giới

Thủ tướng nhấn mạnh cần tập trung bố trí nguồn lực cho đầu tư các kè sông, kè suối biên giới, bảo vệ chủ quyền đất nước, khuyến khích kêu gọi các dự.
Đầu tư lớn, tạo sự lan tỏa, áp dụng nhanh tiến bộ khoa học công nghệ trên tinh thần hợp tác quốc tế sâu rộng.
Không thể để vùng này đi sâu về hội nhập kinh tế cũng như công nghệ, tăng cường phân cấp phân quyền.
Có cơ chế đào tạo cho người dân, đồng thời nâng cao năng lực cho cán bộ địa phương.
Về các dự án hạ tầng giao thông của các địa phương, Thủ tướng giao cho các địa phương chủ trì.
Kêu gọi xã hội hóa để sớm hoàn thiện ngay trong nhiệm kỳ này, tạo điều kiện cho phát triển kinh tế xã hội của vùng.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày hôm nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Quốc hội đến đặt vòng hoa.
Dân hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đền liệt sĩ Bến Dược và khu truyền thống cách mạng Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà.
Ba gia đình chính sách của huyện Củ Chi có nhiều công lao đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, nơi ghi danh 45.639 chiến sĩ đã ngã xuống trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên vòng hoa tươi thắm, những nén hương thơm.
Kính cẩn nghiêng mình tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu.
Hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đoàn cũng đã dâng hương tưởng niệm các bậc tiền nhân, các bậc lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo xứ ủy.
Trung ương Cục miền Nam, Khu ủy Thành ủy Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, qua các thời kỳ tại khu truyền thống cách mạng Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà ba gia đình chính sách của huyện Củ Chi.
Có nhiều công lao đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, gồm mẹ Việt Nam anh hùng Kiều Thị Nông, sinh năm 1936, ngụ xã Trung Lập Thượng.
Có chồng và một người con là liệt sĩ, mẹ Trần Thị Tỏ sinh năm 1924, xã Phước Thạnh, mẹ của liệt sĩ Nguyễn Văn Tuyển, hy sinh năm 19.
Và thương binh nặng Phan Văn Đu hạng 1 trên 4 tại xã Thái Mỹ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân xúc động trước tấm gương người thương binh tàn mà không phế, với tỷ lệ thương tật 93%, bị mù một mắt và cụt hai tay.
Nhưng thương binh Phan Văn Đu vẫn hăng say lao động sản xuất.
Chủ tịch Quốc hội chúc thương binh Phan Văn Đu khỏe mạnh, xây dựng gia đình hạnh phúc, tiếp tục đóng góp cho các hoạt động phong trào xã hội ở địa phương.

Hợp tác giữa Bộ Thông tin và Truyền thông với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Về phát triển thông tin và truyền thông, trao đổi về chuyên đề cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông ghi nhận những kết quả.
Mà tỉnh Quảng Ninh đạt được trong lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Cải cách hành chính và chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cũng lưu ý trong thời gian tới.
Tới Quảng Ninh muốn phát triển và bứt phá trong lĩnh vực thông tin truyền thông.
Thì cần đầu tư phát triển hạ tầng số, giải bài toán không gian mạng, hạ tầng ảo, chuyển đổi số.
Cũng tại buổi làm việc, tỉnh Quảng Ninh đã ký kết hợp tác với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về hợp tác phát triển thông tin và truyền thông nhằm tăng cường sự phối hợp.
Giữa các cơ quan quản lý nhà nước về thông tin và truyền thông ở trung ương và địa phương.
Để hợp tác thúc đẩy phát triển lĩnh vực thông tin và truyền thông tại địa phương.
Hôm nay, Tỉnh ủy An Giang, Ủy ban nhân dân tỉnh, Quân khu 9, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh An Giang.
Cùng đại diện các sở ban ngành, thân nhân các liệt sĩ có mặt ở nghĩa trang liệt sĩ.
Dốc Bà Đắc, huyện Tịnh Biên, thành kính dâng hoa và thắp hương tưởng nhớ các liệt sĩ.
Nhân dịp 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đoàn đã làm lễ cải táng 172 hải cốt liệt sĩ.
Được đội K90 quân khu 9 và K93 Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh An Giang tìm kiếm.
Quy tập trên đất bạn Campuchia và trên địa bàn tỉnh An Giang trong mùa khô năm 2018 và hai nghìn mười chín.
Trong đó ở Campuchia có 125 hải cốt, trong nội địa là 47 hải cốt.
Được biết, nghĩa trang liệt sĩ Dốc Bà Đắc có tổng diện tích hơn 35.000 m2.
Đã cải táng hơn 8.510 ngôi mộ liệt sĩ.
Từ năm 2015 đến nay, tỉnh đã xây dựng hơn 20 công trình.
Tại nghĩa trang với kinh phí trên 13 tỷ đồng.
Hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bệnh viện Tim Hà Nội và Bệnh viện Mắt Hà Nội phối hợp tổ chức khám bệnh.
Tư vấn kiến thức bảo vệ sức khỏe, cấp thuốc miễn phí cho các đối tượng chính sách là.
Thương binh, bệnh binh, mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình liệt sĩ.
Người có công với cách mạng trên địa bàn phường Cửa Nam.
Tại chương trình, đoàn bác sĩ của Bệnh viện Tim Hà Nội và Bệnh viện Mắt Hà Nội.
Đã tiến hành khám bệnh, kiểm tra sức khỏe với các nội dung như khám nội tổng quát.
Kiểm tra thị lực, huyết áp, đo nhịp tim, siêu âm, khám các bệnh lý về tim mạch.
Và kê đơn cấp thuốc cho hơn 100 người dân thuộc các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó, các y bác sĩ đã tiến hành kê đơn, cấp thuốc miễn phí và hướng dẫn phương pháp điều trị.
Đồng thời tư vấn kiến thức phòng tránh một số bệnh phổ biến.
Từ đó nâng cao ý thức chăm sóc sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Phạm Song Hà gửi lời chúc sức khỏe.
Tới các đồng chí thương bệnh binh đang điều dưỡng tại trung tâm.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những cống hiến.
Hy sinh to lớn của các thương bệnh binh để giành lại độc lập, tự do cho dân tộc.
Chúc các đồng chí thương bệnh binh vượt lên khó khăn, giữ gìn sức khỏe.
Đồng thời mong các cán bộ nhân viên của trung tâm luôn đoàn kết.
Thống nhất, đề cao trách nhiệm, khắc phục khó khăn, tận tình chăm sóc thương bệnh binh.
Xây dựng trung tâm ngày càng vững mạnh và luôn là mái ấm nặng nghĩa.
Vẹn tình đối với thương binh, bệnh binh. Tiếp theo chương trình, giông lốc làm hơn 100 nhà dân bị sập tốc mái tại Đồng Tháp.
Triệt phá đường dây làm gần 2 tỷ đồng tiền giả tại Đắk Nông.
Thưa quý vị, mưa lớn kèm theo rông lốc đã làm hơn 100 căn nhà bị sập tốc mái vào ngày hôm qua 23 tháng 7 tại tỉnh Đồng Tháp.
Trong đó có 4 căn nhà sập hoàn toàn và 18 căn nhà bị tốc mái.
Trước tình hình trên, lãnh đạo huyện Hồng Ngự và các ngành đoàn thể địa phương đã đến thăm hỏi.
Động viên, trao tiền hỗ trợ bước đầu cho những hộ có nhà sập hoàn toàn.
Để người dân khắc phục sửa chữa nhà ổn định cuộc sống.
Như vậy chỉ hơn một tuần, tại tỉnh Đồng Tháp, mưa kèm theo dông lốc đã gây ảnh hưởng hơn 300 căn nhà.
Tổng thiệt hại ước tính hàng tỷ đồng.
Cũng trong ngày 23 tháng 7, trên địa bàn huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Đã xảy ra cơn mưa lớn kèm theo lốc xoáy, đã làm 64 căn nhà sập và tốc mái.
Trong đó 20 căn nhà sập hoàn toàn và 44 căn tốc mái.
Rất may lốc xoáy không ảnh hưởng đến tính mạng của người dân.
Ngay sau khi cơn lốc xoáy đi qua, lãnh đạo huyện Tân Hưng đã tổ chức đoàn cán bộ.
Đến hai xã bị ảnh hưởng để thăm hỏi, hỗ trợ ban đầu cho các hộ gia đình có nhà vừa bị sập.
Và tốc mái vượt qua khó khăn, sớm ổn định lại cuộc sống.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang, đến thời điểm hiện tại.
Đã có thêm một nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn giao thông trên quốc lộ 2 tại Tuyên Quang.
Là chị Vũ Thị Vân Anh sinh năm 1995, trú tại phường Kiều Sơn, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Trước đó nạn nhân Trần Thị Bích Hà sinh năm 1979, trú tại phường Quốc Bình.
quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đã tử vong trước khi nhập viện.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang xác nhận những nạn nhân còn lại được bệnh viện tiếp nhận.
Đã chuyển về bệnh viện tuyến trung ương, trong đó có một nạn nhân nữ đang trong tình trạng rất nguy kịch.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày hôm qua 23 tháng 7, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại km 46 500 quốc lộ 2, đoạn qua địa phận xã Yên Phú, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, làm 8 người thương vong.
Hiện vụ tai nạn này vẫn đang được các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang tiếp tục điều tra làm rõ.
Ubnd tp Hcm vừa giao các quận huyện sở ngành đẩy nhanh tiến độ xây dựng các dự án chống sạt lở.
Để bảo đảm an toàn cho người dân trong những đợt mưa lũ triều cường.
Thường xảy ra vào cuối năm.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè khẩn trương triển khai thi công 23 công trình phòng chống thiên tai xung yếu.
Cấp bách sử dụng nguồn vốn quỹ phòng chống thiên tai thành phố.
Huyện Cần Giờ nhanh chóng xác định nguyên nhân và biện pháp khắc phục sự cố sụp lún.
Của ba dự án xây dựng kè kiên cố bảo vệ tại khu dân cư ấp An Nghĩa, An Hòa, xã An Thới Đông.
Các quận huyện kiểm tra rà soát các vị trí sung yếu, tổ chức thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Kiên quyết xử lý các trường hợp xây dựng công trình, nhà ở lấn chiếm bờ sông, kênh rạch, bờ bao, đê bao.
Vận chuyển xe quá tải trọng cho phép qua công trình đê bao bờ bao, đặc biệt là đê bao bờ hữu ven sông Sài Gòn.
Thường xuyên kiểm tra giám sát chặt chẽ quá trình thi công, bảo đảm công trình đạt chất lượng an toàn.
Nhằm phát huy hiệu quả trong các đợt triều cường mưa lũ cuối năm. Chương trình Én xanh 2019 tìm kiếm.
Tôn vinh sáng kiến kinh doanh vì sự phát triển bền vững do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Liên hiệp các hội khoa học và công nghệ, Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc và Trung tâm Hỗ trợ Sáng kiến.
Phục vụ cộng đồng phối hợp tổ chức chính thức đã khởi động tại Hà Nội.
Trong thời gian từ nay đến hết tháng 10 năm 2019 sẽ có nhiều hoạt động chia sẻ, tìm kiếm, lựa chọn các sáng kiến.
Tại nhiều địa phương trên toàn quốc. Năm 2019, chương trình sẽ tập trung vào 5 nội dung chính là.
Nông nghiệp bền vững, môi trường và biến đổi khí hậu, du lịch bền vững, trao quyền cho phụ nữ và kinh doanh.
Bao trùm và đa dạng. Những sáng kiến tham gia chương trình sẽ có cơ hội nhận giải thưởng bằng tiền mặt.
Lên đến 100 triệu đồng, cùng cơ hội được kết nối với các nguồn lực tài chính lên đến 300.000 đô la Mỹ.
Một sáng kiến đến từ các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Én xanh là chương trình chính thức và đầu tiên tại Việt Nam thúc đẩy tinh thần giải pháp kinh doanh.
nhằm giải quyết các vấn đề xã hội và môi trường cấp bách, được tổ chức lần đầu tiên năm 2017.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm của hàng trăm tổ chức trong và ngoài nước, các đại sứ quán.
Các cá nhân, doanh nhân có ảnh hưởng trong cộng đồng cùng hàng trăm doanh nghiệp xã hội.
Diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 7 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế số 4 Trần Bình Trọng.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, triển lãm quốc tế ngành cấp thoát nước, công nghệ lọc nước.
Và xử lý nước thải tại Việt Nam Vietwater 2019 mang tới.
Nhiều giải pháp cho những thách thức của ngành nước trong bối cảnh đô thị hóa hiện tại.
Triển lãm năm nay có sự tham gia của hơn 200 đơn vị đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ như Nhật Bản.
Hàn Quốc, Thái Lan, Trung Quốc. Những năm qua, cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Hệ thống đô thị đang ngày càng mở rộng về cả quy mô và số lượng, trong đó.
Quản lý nguồn nước, xử lý nước thải sinh hoạt và nước thải công nghiệp là những yếu tố quan trọng.
Cho sự phát triển của các ngành công nghiệp và quản lý đô thị. Tập trung vào vấn đề này.
Triển lãm sẽ có những trao đổi về nội dung quản lý nước hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Bên cạnh đó, gợi ý nhiều giải pháp đến từ các đơn vị sản xuất cung ứng trên thế giới.
Thưa quý vị, một vụ cháy đã xảy ra tại kho nguyên liệu của công ty sợi Phú Nam.
Khu công nghiệp Phú Bài, tỉnh Thừa Thiên Huế vào lúc 15 h chiều ngày hôm qua 23 tháng 7.
Đến sáng nay đám cháy vẫn còn âm ỉ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã túc trực sử dụng nhiều biện pháp đồng bộ nhằm dập tắt đám cháy và không để bùng phát trở lại.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xuất phát từ kho nguyên liệu của công ty cổ phần sợi Phú Nam.
Và sau đó lan qua kho nguyên liệu của công ty cổ phần sợi Phú Mai kế bên.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt cùng hàng chục xe cứu hỏa và hai xe múc.
Được huy động ủi tường để lực lượng chức năng tiếp cận bên trong khu nhà xưởng và phun nước.
Ngay khi đám cháy xảy ra.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mặt tại hiện trường để trực tiếp chỉ đạo công tác chữa cháy.
Ngăn không cho đám cháy lan rộng hơn.
Tuy nhiên, theo doanh nghiệp, lượng bông trong kho bị cháy có hơn 700 tấn.
Mặc dù đã khống chế được lửa, nhưng đến sáng nay, lửa vẫn còn cháy âm ỉ dưới những lớp bông.
Sẵn sàng bùng phát trở lại.
Trong ngày hôm nay, lực lượng chữa cháy sẽ dùng xe kéo bông ra ngoài.
Theo hướng kéo chừng nào, phun nước chừng đó để dập tắt hoàn toàn đám cháy.
đồn biên phòng non nước
Đồn biên phòng Non Nước phối hợp cùng với phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Vừa phát hiện một vụ sản xuất dầu nhất giả với số lượng gần 2.000 lít.
Trước đó, đồn biên phòng Non Nước đã tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 43A 37986.
Do Nguyễn Văn Hà sinh năm 1988 quê Hải Dương điều khiển.
Phát hiện trên ô tô của đối tượng này đang vận chuyển 60 can nhựa trắng chứa dầu nhớt.
Loại 4 lít in chữ Castrol.
Đối tượng Hà khai nhận.
Đang chở số dầu nhớt giả mạo này đi tiêu thụ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng biên phòng Đà Nẵng thu giữ 1.600 lít dầu nhớt nguyên liệu.
Nhiều vỏ tem nhãn bao bì in dòng chữ Castrol.
Hiện Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã niêm phong tang vật tại cơ sở sản xuất dầu nhớt giả mạo này.
Phối hợp cùng với các cơ quan chức năng trưng cầu giám định chất lượng, giá trị.
Cũng như là tác động hủy hoại của dầu nhất giả đối với động cơ xe máy.
Để làm cơ sở xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, một đường dây làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả với số lượng tiền giả gần 2 tỷ đồng.
Vừa bị Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với Cục An ninh Điều tra Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Theo thông tin ban đầu, cuối năm 2018, Ngô Nguyễn Trung Hiếu, 20 tuổi.
ngụ huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông, dùng hai tờ tiền giả mệnh giá 500 đồng. Nghe tên gì ạ?
Để mua hàng online và bị một người dân tố giác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã thụ lý điều tra hai đối tượng liên quan.
Từ lời khai của hai đối tượng, công an tỉnh Đắk Nông đã bắt Nguyễn Đức Huy.
Ở phường 5 quận 10 tp hcm là đối tượng chuyên làm tiền giả.
Có hai tiền án về tội cướp tài sản, nghiện ma túy, nhiễm HIV.
và là đầu mối cung cấp tiền giả cho các đối tượng nêu trên.
Nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ các công ty truyền thông và nghệ sĩ.
Cho phép họ bảo đảm doanh thu từ các nền tảng web.
Tuy nhiên, nó lại bị các nhà hoạt động tự do Internet phản đối mạnh mẽ.
Cho rằng nó sẽ là rào cản, đóng vai trò là thuế liên kết.
Cản trở tự do ngôn luận trên Internet.
Phản đối cũng đến từ thung lũng Silicon, đặc biệt là Google.
Nơi thu lợi nhuận khổng lồ từ quảng cáo được tạo ra.
Cùng với nội dung được xuất bản trên các trang của mình.
Các tập đoàn truyền thông lớn đã thúc đẩy đạo luật cải cách.
Coi đây là một biện pháp khẩn cấp để bảo vệ báo chí chất lượng.
Và giúp tăng thu nhập của các công ty truyền thông truyền thống.